Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại đây.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2022, trên cơ sở kiến nghị của Bộ Ngoại giao, Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022 và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine.
Đưa sang các nước láng giềng và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Tổ công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện đang tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiếp nhận yêu cầu bảo hộ công dân, nhu cầu sơ tán về nước của bà con người Việt thông qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán về nước, người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận có thể liên hệ đăng ký thông tin với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước như sau.
Bộ Ngoại giao +84 965 411 118, +84 981 84 84 84, theo địa chỉ email bảo hộ.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine, +380 63 863 8999. Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, +7991 682 1617. Đại sứ quán.
Việt Nam tại Ba Lan 00487 822 573 59. Đại sứ quán Việt Nam tại Rumani 00407 446 45037. Đại sứ quán Việt Nam tại Slovakia.
đại sứ quán việt nam tại slovakia
Và 12.526 f đã cách ly.
Các bệnh nhân phân bố tại 532 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì học sinh bậc trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông trên địa bàn thủ đô đã quay trở lại trường học được gần một tháng.
Và tại nhiều trường học đã xuất hiện nhiều trường hợp F ở cả học sinh và cán bộ, giáo viên.
Để việc đến trường học tập trực tiếp của các em không bị ngưng trệ.
Các nhà trường đã phải linh hoạt để xử lý dịch bệnh.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Một học sinh vẫn học trực tiếp, kể cả có một học sinh đi học trực tiếp trở lại vẫn mở cửa trường học.
Đây không chỉ là khẩu hiệu, thực tế có nhiều cơ sở giáo dục cũng đang thực hiện theo phương châm.
Dù lớp học còn một học sinh vẫn học bình thường.
Vừa trở lại trường sau gần một tháng, hôm nay sĩ số lớp 10A2 của thầy Bùi Tiến Mạnh.
Trường Trung học phổ thông Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội chỉ còn hơn 30 học sinh.
Vì có gần 10 em thành F0. Tuy vậy, tiết toán của thầy và trò vẫn diễn ra sôi nổi, hào hứng.
Em thấy không khí của lớp rất là náo nhiệt, em được tiếp thu bài cũng sẽ dễ hơn.
Và khi mà có sự tương tác giữa giáo viên và học sinh thì em thấy tất cả các bạn thì đều rất là vui.
Đều cảm thấy hiểu bài hơn.
Trường Trung học phổ thông Yên Hòa, Hà Nội sau 2 tuần học trực tiếp.
Có hơn 200 học sinh và giáo viên là F0 và trên 600 học sinh là F1.
Việc nhiều học sinh.
Giáo viên nhiễm covid mười chín khiến công tác tổ chức dạy học gặp không ít khó khăn.
Một máy kết nối lớp học ở trường, một máy kết nối với những học sinh ở nhà.
Hình ảnh này đang trở nên quen thuộc tại nhiều nhà trường những ngày này.
Nếu như lên lớp trực tiếp thì chúng tôi vẫn đảm bảo được cái thực hiện các cái quy tắc phòng chống dịch 5K.
Còn lên lớp trực tuyến thì chúng tôi tổ chức những cái hoạt động tự nghiên cứu bài học cho các em.
Sau đó là khi thầy trò lên lớp.
Thì chúng tôi dành thời gian để phân tích bài giảng.
Thế còn khó nhất đấy là phương án song song giữa trực tiếp và trực tuyến, thì vừa phải làm việc với các bạn ở trên lớp nhưng cũng không được bỏ quên các bạn đang học trực tuyến, cũng vẫn phải tìm hiểu xem là các bạn đã học được đến đâu, các bạn theo dõi được bài như thế nào.
Với những lớp mà số ca F0 và F1 là trên 50%, từ 50% trở lên thì chúng tôi nhất trí thống nhất là để lớp đó chuyển sang học theo hình thức là trực tuyến.
Còn lại các lớp kia vẫn kết hợp học.
Trực tuyến và trực tiếp.
Cho dù tất cả những yêu cầu về phòng dịch vẫn được thực hiện, nhưng cũng chỉ có thể hạn chế được phần nào sự lây nhiễm phát sinh trong lớp học.
Giờ đây, quan trọng là việc xử lý của từng trường khi có ca mắc covid 19 và cách ly F1 như thế nào.
Giáo viên sẽ phải đóng hai vai.
Thứ nhất là giáo viên phải dạy trực tuyến ở nhà.
Thế thì ở trường, nhà trường đã kết nối một lớp học.

Ở trường các con học trực tiếp.
Và có kết nối phòng Zoom.
Để cho các con học Zoom ở nhà.
Dạy học hai trong một.
Vừa trực tiếp và vừa trực tuyến.
Là cách nhiều trường đã áp dụng.
Nhưng ở mức độ cách thức không giống nhau.
Dẫu vậy, nhiều giáo viên cho rằng.
Nhìn chung là rất vất vả.
Nhưng cũng là một trải nghiệm tốt.
Cho việc vượt khó trong thời điểm dịch phức tạp hiện nay.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại khu vực bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Mường Mươn.
Cục Hải quan tỉnh đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 0,5 bánh heroin và 9 viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà phát hiện bắt quả tang đối tượng Quảng Văn Nhân, sinh năm 1986.
Trú tại huyện Mường Trà đang trên đường vận chuyển trái phép 0,5 bánh heroin và 9.000 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này được Nhân giấu kỹ trong khúc gỗ giả làm gốc cây địa lan.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Tại bản Kết Tinh, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà và đang trong quá trình đem đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Nhân là đối tượng đã có một tiền án 7 năm tù giam.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và ngày hôm nay, tổ công tác công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Say Sổm Pun.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã phá thành công chuyên án truy xét.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm là Sùng A Dua.
Tên gọi khác là Giàng Sống Ly, sinh năm 1977.
Trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép 1.010 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11 năm 2014, sau khi bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Ban chuyên án đã xác định được một đường dây gồm 10 đối tượng thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn lên tới 1.010 bánh heroin từ năm 2007.
Ngay sau khi những đối tượng đầu tiên trong đường dây này bị bắt giữ và phát hiện.
Sùng A Dua đã lẩn trốn sang Lào.
Trong suốt 7 năm lẩn trốn, Dua đã đưa vợ con sang.
Tuyệt đối không liên lạc về Việt Nam.
Và vào sáng ngày hôm nay, tổ công tác của Công an tỉnh Điện Biên tại Lào.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng của nước bạn.
Tiếp cận, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng.
Tại bản Hủy Hìn Sửa, huyện An Nụ Vông, tỉnh Say Sùm Pun, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vào khoảng 14 giờ ngày hôm nay tại ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra một vụ việc.
Một đối tượng hô mang bom vào ngân hàng có ý định cướp tiền.
Theo thông tin từ một nhân viên tại đây, vào thời điểm trên.
Đối tượng là nam, mang theo ba lô màu đỏ cỡ lớn.
Đi vào ngân hàng rồi hô to đang mang hai quả bom.
Và yêu cầu nhân viên ngân hàng phải đưa tiền, nếu không sẽ cho nổ bom.
Tuy nhiên, khi đối tượng nhảy lên quầy giao dịch.
Với ý định trèo qua tấm gương để tiến vào trong thì không được.
Đối tượng ở trong ngân hàng khoảng 30 phút.
Sau khi nghe thấy còi báo động thì bỏ chạy ra ngoài cổng.
Trong khi bỏ chạy, đối tượng lấy một điện thoại di động.
Của nhân viên lễ tân ngân hàng.
Khi ra tới cổng thì lực lượng công an và bảo vệ ngân hàng đã bắt giữ.
Qua khám xét, đối tượng quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong người có thẻ sinh viên của một trường đại học ở Mỹ.
Hiện đối tượng đã bị bắt và đưa về trụ sở công an.
Làm rõ hành vi cướp ngân hàng.
Chiếm đoạt tổng cộng hơn 1,1 tỷ đồng của 19 bị hại.
Mai Thị Thùy Trang, nguyên là Chủ tịch Hội Phụ nữ.
Xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt 12 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017.
Đến tháng 6 năm 2018.
Trang là chủ tịch Hội Phụ nữ xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy.
Đã lợi dụng sự quen biết để hỏi vay mượn tiền vàng của nhiều người.
Tại một số xã thị trấn của huyện Vị Thủy.
Tuy nhiên khi vay được tiền thì bị cáo tiêu xài và trả nợ.
Dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Với thủ đoạn này, Mai Thị Thùy Trang.
Đã chiếm đoạt tổng cộng là hơn 1,1 tỷ đồng của 19 bị hại.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã tuyên phạt Mai Thị Thùy Trang phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Với hình phạt là 12 năm tù giam.
Và có trách nhiệm trả lại tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Bến Tre triệt xóa.
Bắt quả tăng 31 đối tượng.
Tạm giữ trên 300 triệu đồng.
Bất ngờ ập vào khu đất vườn trống của ông Nguyễn Văn Tửng.
Ở ấp An Bình, xã An Thạnh, huyện Mỏ Cầy Nam.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ 31 đối tượng.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ 7 con gà, 21 điện thoại di động, 29 xe mô tô.
Số tiền là 308 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Mỏ Cầy Nam.
tiếp tục làm rõ
Rõ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Đặc biệt là biến chủng Omicron chiếm ưu thế.
Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Có văn bản khẩn yêu cầu các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Ubnd tp đề nghị.
Ủy ban nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tăng cường phối hợp hiệu quả.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cộng đồng, khu công nghiệp, trường học.
Phối hợp tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thần tốc hơn nữa.
Chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực.
Để tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay khi Bộ Y tế có hướng dẫn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế tp hcm.
Đã yêu cầu 13 địa phương có dịch cấp độ là vùng cam.
Hạn chế hoạt động bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ và karaoke.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 0,5 bánh heroin và 9 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Trà chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng Mường Mươn.
Cục Hải quan tỉnh đã bắt giữ.
Tại khu vực bản Pú Múa, xã Mườn Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng Quảng Văn Nhân, chú tại huyện Mường Trà.
Bị bắt quả tang đang trên đường vận chuyển trái phép 0,5 bánh heroin.
Và 9 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này được Nhân giấu kỹ trong khúc gỗ giả làm gốc cây địa lan.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận.
Mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Tại bản Kết Tinh, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà.
và đang trong quá trình đem đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nhân là đối tượng đã có một tiền án 7 năm tù giam.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đang điều tra làm rõ hành vi của một nam thanh niên.
Dọa có bom và yêu cầu nhân viên ngân hàng phải đưa tiền.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h 30 phút.
Ngày hôm nay, tại ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh Bãi Cháy, khu 5A, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Một nam thanh niên đeo theo chiếc ba lô vào ngân hàng.
Và hô có bom với mục đích cướp tiền.
Nhân viên bấm còi báo động.
Thì đối tượng bỏ chạy và lấy chiếc điện thoại của nhân viên ngân hàng.
Khi đối tượng chạy ra ngoài đường.
Thì bị bảo vệ ngân hàng và nhân dân bắt giữ.
Ban đầu đối tượng khai nhận.
Tên là Trần Quang Minh.
Trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng mới ra thành phố Hạ Long.
Từ ngày 23 tháng 2.
Do chưa tìm được việc làm, nợ nần nhiều.
Nên liều đi cướp ngân hàng để trả nợ.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Bến Tre triệt xóa.
Bắt quả tang 31 đối tượng.
Tạm giữ trên 300 triệu đồng.
Bất ngờ ập vào khu đất vườn.
Của ông Nguyễn Văn Tửng.
Ở ấp An Bình, xã An Thạnh, huyện Mỏ Cầy Nam.
Lực lượng công an đã khống chế bắt.
Giữ 31 đối tượng.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ 7 con gà.
điện thoại di động, 29 xe mô tô.
Số tiền 308 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao.
Cho công an huyện Mỏ Cầy Nam.
Tiếp tục làm rõ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định.